Thủ tướng Ukraine Denis Shmyhal ngày 12 tháng 12 cho biết nước này cần hỗ trợ khẩn cấp tổng số tiền 1 tỷ đô la Mỹ để đưa lưới điện và hệ thống sưởi ấm trung tâm hoạt động bình thường trở lại.
Phát biểu tại cuộc họp của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD, Thủ tướng Sinan nhấn mạnh 50% cơ sở hạ tầng quan trọng của nước này đã bị hư hại do xung đột trong những tuần gần đây.
Theo ông, quá trình khôi phục cần 3 giai đoạn, nhưng giai đoạn ưu tiên nhất hiện nay là nhanh chóng phục hồi cơ sở hạ tầng trọng yếu.
Và ngành năng lượng để vượt qua mùa đông này.
Do đó, chi phí ước tính hỗ trợ khẩn cấp cho ngành điện là 500 triệu đô la Mỹ và cho các hệ thống sưởi ấm trung tâm là 500 triệu đô la Mỹ.
Hiện hàng triệu người Ukraine không có điện, nước sạch và không được sửa ấm khi nhiệt độ giảm mạnh.
Theo số liệu của Liên Hợp Quốc, khoảng 18 triệu người, tương đương 40% dân số Ukraine, đang phụ thuộc vào nguồn viện trợ.
Trong khi 7,8 triệu người khác đã rời khỏi đất nước đến các quốc gia khác ở châu Âu.